Trong tháng 1 năm 2022, theo mô hình mới được Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ phân tích. Cuộc họp của CDC đã trình bày chi tiết hai kịch bản về cách biến chủng Omicron có thể lây truyền khắp nước Mỹ.
Tình huống xấu nhất khiến các quan chức y tế lo sợ chính là một làn sóng mới sẽ gia tăng thêm căng thẳng hiện tại do Delta và virus cúm gây ra.
Kịch bản này được ví là tam hung, có thể áp đảo hệ thống y tế và gây tổn thương sâu sắc đến các cộng đồng, đặc biệt là những nơi có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Tuy nhiên, họ lo lắng vì mới chỉ có rất ít người Mỹ được tiêm vaccine tăng cường cho đến nay.
Với chỉ hơn 55 triệu người.
Theo CDC. Kịch bản thứ hai phác thảo một đợt gia tăng số ca nhiễm Omicron nhỏ hơn vào mùa xuân.
Các chuyên gia không nêu rõ kịch bản nào có khả năng xảy ra cao hơn.
Ngày càng nhiều dấu hiệu cho thấy khả năng lây truyền nhanh của Omicron ở Mỹ.
Từ ngày 4 tháng 12 đến ngày 11 tháng 12, biến chủng Omicron có thể đã tăng từ 0,4% số ca nhiễm mới.
Lên 2,9% theo dữ liệu mới của CDC.
Ở New York và New Jersey, Omicron đã chiếm 13% các trường hợp mới, Giám đốc CDC Rochelle Walensky nói.
Trong hệ thống bệnh viện Houston Methodist, Omicron chiếm 13% số ca mắc mới trong giai đoạn 4 đến 8 tháng 12.
Theo James Macer, trưởng khoa bệnh học và y học di truyền, ông dự đoán tỷ lệ đó sẽ đạt 20% vào ngày 15 tháng 12.
Biến thể chủng Omicron lần đầu tiên được phát hiện ở Houston vào ngày 29 tháng 11.
Một lưu ý quan trọng đó là biến chủng Omicron có nhiều đột biến khác nhau.
Có khả năng vô hiệu hóa các kháng thể, tuyến phòng thủ đầu tiên của hệ thống miễn dịch.
Thưa quý vị và các bạn, các nước châu Á đang khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó.
Sau khi nhiều nước trong khu vực phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên.
Philippines và Campuchia ngày 15 tháng 12 ghi nhận những trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Làm dấy lên lo ngại trên khắp châu Á và tiêu tan hy vọng về viễn cảnh cuộc sống trở lại bình thường.
Khi năm mới đến gần.
Các quan chức y tế Manila, Philippines cho biết họ đã phát hiện hai trường hợp.
Trong đó một người từ Nhật Bản đến Philippines hôm 1 tháng 12.
Và một người khác đến từ Nigeria đến Philippines một ngày trước đó.
Mang biến chủng Omicron. Cả hai đều không có triệu chứng.
Bộ Y tế Campuchia cũng thông báo đã phát hiện một phụ nữ 23 tuổi nhiễm biến thể Omicron.
Sau khi trở về từ Ghana, quá cảnh ở Dubai và Bangkok, người này đang mang thai 15 tuần.
Tại châu Á, Omicron đã lan tới Thái Lan.
Malaysia, Singapore, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc và Ấn Độ.
Hồng Kông và Đài Loan cũng phát hiện các ca nhiễm biến chủng mới.
Các ca nhiễm mới được ghi nhận tại châu Á, cùng thời điểm Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Cảnh báo biến chủng này đang lây lan với tốc độ chưa từng thấy.
Được phát hiện lần đầu ở Nam Phi, Omicron cho đến nay đã lan tới 79 nước trên thế giới.
Thậm chí WHO cho rằng biến chủng này có thể đã xảy ra ở hầu hết các quốc gia.
Ngay cả khi nó chưa được phát hiện.
Tại châu Á, tuy số ca nhiễm Omicron tương đối ít.
Song các nước cũng bắt đầu siết chặt các biện pháp kiểm soát nhập cảnh.
Trong đó cấm nhập cảnh đối với một số nước châu Phi bị cho là có nguy cơ cao đối với biến chủng Omicron.
Những lo ngại về biến chủng mới đã làm thay đổi kế hoạch mở cửa trở lại của châu Á.
Sau 2 năm đại dịch càn quét.
Giới quan sát cho rằng sự xuất hiện của Omicron đã ảnh hưởng đến đà phục hồi của các nước châu Á.
Khi các nước này bắt đầu nới lỏng các biện pháp hạn chế để đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Nhiều quốc gia châu Á bao gồm có Singapore đã đóng cửa biên giới đối với khách du lịch từ Nam Phi.
nơi Omicron được phát hiện đầu tiên, và các quốc gia khác nơi biến chủng này đã lan rộng.
Nhật Bản thậm chí cấm nhập cảnh đối với tất cả người nước ngoài sau khi có thông tin về Omicron.
Ở phần cuối bản tin sẽ là thông tin quan trọng khi một nghiên cứu mới đây của Đại học Hồng Kông cho thấy.
Biến chủng Omicron có thể nhân lên trong mô phế quản nhanh hơn 70.
Lần so với Delta. Nghiên cứu cũng chỉ ra biến chủng mới phát triển chậm hơn 10 lần trong các mô phổi.
Dấu hiệu cho thấy bệnh bớt nghiêm trọng hơn.
Tiến sĩ Michael Chan Chikwa, người đứng đầu công trình, nhận định cần diễn giải kết quả này một cách thận trọng.
Bởi triệu chứng sau nhiễm không chỉ được xác định bởi tốc độ nhân lên của virus.
Mà còn bởi phản ứng miễn dịch của người bệnh.
Bằng cách lây nhiễm cho nhiều người hơn, virus có thể gây nhiều ca nặng và tử vong hơn.
Dù bản thân độc lực của nó yếu.
Kết hợp các nghiên cứu gần đây, chúng tôi nhận thấy Omicron có khả năng trốn thoát một phần miễn dịch.
Từ vaccine hoặc nhiễm bệnh trong quá khứ.
Mối đe dọa tổng thể của virus rất đáng kể, tiến sĩ Chikwa nói.
Dù phế quản không thuộc đường hô hấp trên, các nhà khoa học nhận định tốc độ nhân lên của Omicron.
Vẫn khiến người bệnh thải ra nhiều virus hơn.
Dễ lây lan cho người khác. Một nghiên cứu công bố trên tạp chí JAMA thực hiện ở người nhiễm nCoV.
Không triệu chứng cho thấy cứ 10 người nhiễm Omicron thì 4 người có thể vô tình.
Nhiều nhà khoa học khác cũng chỉ ra Omicron bám vào tế bào dễ dàng hơn.
Củng cố luận điểm biến chủng này lây lan nhanh hơn so với các chủng virus trước đó.
Omicron xuất hiện lần đầu tiên tại Nam Phi, hiện tại lan ra 77 quốc gia.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, cơ quan nhận định biến chủng đang phát triển với tốc độ chưa từng thấy.
Song, vaccine vẫn giúp hạn chế đáng kể nguy cơ trở nặng và tử vong.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch Covid với biến thể mới, chúng ta không được phép chủ quan.
Để tránh những kịch bản xấu có thể xảy ra.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào.